Sáng nay ngày 2 tháng 5, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Hoàng Văn Toàn.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Đại Tín, tiền thân của Ngân hàng Xây dựng VNCB.
Trần Sơn Nam, nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng Đại Tín và 6 đồng phạm về tội vi phạm quy định về cho vay.
Trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Tại phiên tòa, các bị cáo Phạm Công Danh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị VNCB.
Phan Thành Mai, nguyên Tổng Giám đốc VNCB, cũng được trích xuất tới tham dự phiên tòa.
Với tư cách người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Cơ quan điều tra xác định, khi phê duyệt cấp tín dụng cho vay 650 tỷ đồng.
Với hai công ty Thịnh Quốc và công ty Đại Hoàng Phương là hai công ty sân sau của Phạm Công Danh.
Các thành viên hội đồng đã không thực hiện đúng quy định như hồ sơ vay vốn không có báo cáo tài chính.
Không đánh giá chính xác năng lực tài chính của khách hàng.
Hành vi của các bị cáo đã gây thiệt hại cho ngân hàng.
Hơn 470 tỷ đồng. Dự kiến phiên tòa xét xử đến ngày 4 tháng 5.